Thông tin từ Ủy ban nhân dân thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương cho biết, Phòng Giáo dục Đào tạo thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương sẽ tiến hành họp xử lý kỷ luật đối với những người liên quan đến thông tin một bé trai 17 tháng tuổi bị bạn dẫm đạp lên người ở trường mầm non.

Sau khi có kết luận của bác sĩ, cháu bé bị chấn thương phần mềm ở đầu, có thể là do bị ngã lúc lên cơn co giật và rối loạn tiêu hóa. Các cô giáo trong lớp tường trình do đang cho các cháu khác ăn nên không để ý và không phát hiện ra sự việc.
Chiều nay, Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức họp báo thông tin về vụ việc cán bộ Trung tâm hỗ trợ xã hội Thành phố Hồ Chí Minh bị tố dâm ô các bé gái đang được chăm sóc tại đây. Hiện công an đã khởi tố vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tại buổi gặp gỡ truyền thông, Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh cho biết, cơ quan điều tra đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với ông Nguyễn Tiến Dũng, cán bộ Trung tâm Hỗ trợ xã hội thành phố Hồ Chí Minh.
Qua công tác lấy lời khai, ông này thừa nhận việc sàm sỡ với ba bé gái đang được chăm sóc tại đây.
Chúng tôi có đủ cơ sở hiện nay thì chúng tôi sẽ xác định rằng là ông Dũng có xâm hại với ba bị hại là ba em gái. Bị hại.
vì hại thì tự hỏi hôm nay là

em có xin phút lá thì ông dũng sẽ cho phút lá
Riêng của anh Dũng được phân công. Và anh Dũng trong quá trình đi kiểm tra thì có cho thuốc lá.
Em tôi xin thuốc lá thì anh Dũng thì có cho thuốc với điều kiện là gì cũng phải đáp ứng lại cái nhu cầu coi như là do vô.
Trước đó vào ngày 8 tháng 11, Sở Lao động Thương binh và Xã hội Tp Hcm đã nhận được công văn báo cáo.
Về hành vi của ông Dũng, song sự việc đã bị chậm trễ trong quá trình xử lý.
Đến khi báo chí đăng tải, công an vào cuộc thì sự việc mới được giải quyết dứt điểm.
Đối với cái việc mà lãnh đạo, trách nhiệm của cái lãnh đạo của trung tâm hỗ trợ xã hội.
Thì giống như từ đầu Sơn đã nói, đã chỉ đạo là ngay lập tức là ban giám đốc trung tâm.
Phải có cái kiểm điểm của tập thể đã, rồi tiếp tục là làm kiểm điểm trách nhiệm.
Của từng cá nhân trong ban giám đốc, kiểm điểm, rà soát kiểm điểm đối với từng ca trực.
Đối với các anh chị thì cũng xin thông báo thêm thì mỗi ca trực của trung tâm.
Là khoảng 11 đến 12 người trong một đêm. Trước khi trình.

là thiết kế xử lý nhanh chóng phối hợp với cơ quan cảnh sát điều tra

Nhanh chóng phối hợp với cơ quan cảnh sát điều.
đã có hành vi là hành vi là hành vi và hành vi pháp luật
Hiện thành phố Hồ Chí Minh có 18 trung tâm cơ sở bảo trợ xã hội.
Sự việc nhiều bé gái bị dâm ô khi đang được chăm sóc tại cơ sở quận Bình Thạnh.
Cho thấy lỗ hổng trong công tác quản lý của các đơn vị liên quan.
Trực tiếp là Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Hiện các đơn vị cá nhân liên quan đang làm kiểm điểm nhận trách nhiệm.
Và sẽ bị xử lý nghiêm minh nếu phát hiện sai phạm.
Tại Hà Nội, Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Đã tổ chức cuộc họp dưới sự chủ trì của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Trưởng ban chỉ đạo để nghe báo cáo kết quả xử lý các vụ án, vụ việc thuộc diện ban chỉ đạo theo dõi.
Chỉ đạo từ sau phiên họp thứ 15 đến nay, thảo luận cho ý kiến chỉ đạo xử lý.
Đối với một số vụ án, vụ việc nổi cộm phức tạp, có khó khăn vướng mắc.
Phát biểu kết luận cuộc họp, đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Trưởng ban chỉ đạo nhấn mạnh, từ sau phiên họp thứ 15 của ban chỉ đạo đến nay.
Các cơ quan tiến hành tố tụng trung ương và địa phương đã có nhiều nỗ lực, cố gắng, khẩn trương.
Nghiêm túc thực hiện kết luận của Ban chỉ đạo và Thường trực Ban chỉ đạo, quan tâm phối hợp chặt chẽ.
Tích cực tháo gỡ khó khăn vướng mắc, đẩy nhanh tiến độ điều tra, truy tố, xét xử các vụ án.
Xác minh các vụ việc thuộc diện ban chỉ đạo theo dõi, chỉ đạo.
Nhiều vụ án được mở rộng điều tra, khởi tố thêm nhiều bị can, làm rõ bản chất hành vi chiếm đoạt.
Tham nhũng của các bị can, bị cáo để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đã xử lý rứt điểm 13 vụ án, 24 vụ việc, khởi tố mới 10 vụ án, phục hồi điều tra 7 vụ án.
Kết thúc điều tra 21 vụ án, 127 bị can, ban hành cáo trạng truy tố 18 vụ án, 98 bị can.
Xét xử sơ thẩm 12 vụ án, 41 bị cáo. Xét xử phúc thẩm 13 vụ án, 156 bị cáo.
Đã tạm giữ kê biên tài sản, phong tỏa tài khoản, ngăn chặn giao dịch tài sản giá trị trên 10.000 tỷ đồng.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, trưởng ban chỉ đạo nhấn mạnh.
Đạt được những kết quả nêu trên là do Ban chỉ đạo, Thường trực Ban chỉ đạo.
Các cơ quan tiến hành tố tụng và các cơ quan chức năng đã có quyết tâm lớn, đồng thuận cao.
Phối hợp chặt chẽ, nhịp nhàng, có cách làm khoa học, bài bản, nề nếp.
Từ thực tiễn chỉ đạo xử lý các vụ án lớn, rút ra nhiều kinh nghiệm quý.
Và tiếp tục khẳng định quyết tâm của Đảng, Nhà nước đối với công tác phòng chống tham nhũng.
Với tinh thần kiên quyết, kiên trì, liên tục, không có vùng cấm, được nhân dân đồng tình ủng hộ, đánh giá cao.
Về nhiệm vụ thời gian tới, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, trưởng ban chỉ đạo.
Yêu cầu các cấp ủy, tổ chức đảng tiếp tục tăng cường lãnh đạo, chỉ đạo các cơ quan chức năng.
Triển khai tích cực, khẩn trương hoàn thành đúng tiến độ điều tra, truy tố xét xử các vụ án.
Xác minh xử lý các vụ việc theo kế hoạch của ban chỉ đạo.
Từ nay đến hết năm 2019, kết thúc điều tra 6 vụ án, ban hành cáo trạng truy tố 5 vụ án.
Xét xử sơ thẩm 11 vụ án, xét xử phúc thẩm 2 vụ án, kết thúc xác minh 17 vụ việc.
Thường trực Ban chỉ đạo thống nhất bổ sung hai vụ án vào diện Ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo.
Gồm vụ án buôn lậu, vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng, rửa tiền.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn giải pháp và dịch vụ kỹ thuật Nhật Cường.
Công ty trách nhiệm hữu hạn giải pháp phần mềm Nhật Cường và các đơn vị có liên quan.
Vụ án vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Kết thúc việc theo dõi chỉ đạo của Ban chỉ đạo đối với 4 vụ án, 8 vụ việc do đã kết thúc việc giải quyết theo quy định của pháp luật.
Sáng nay tại Hà Nội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì hội nghị sơ kết 5 năm thực hiện nghị quyết 30 NQTVK của Bộ Chính trị.
Về sắp xếp, đổi mới và phát triển, nâng cao hiệu quả hoạt động của công ty nông lâm nghiệp.
Tham dự hội nghị còn có Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ, Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại hội nghị, nhiều ý kiến phát biểu cho thấy việc sắp xếp các nông, lâm trường luôn là vấn đề nóng, phức tạp do liên quan đến đất đai.
Theo báo cáo, tính đến ngày 30 tháng 6 năm 2019, đã có 160 trên 256 công ty nông lâm nghiệp đã sắp xếp chuyển sang hoạt động theo mô hình mới.
Qua đó đã giúp các công ty minh bạch tài chính hơn, giải quyết tốt chính sách chế độ đối với người lao động.
Hiệu quả sản xuất kinh doanh tăng rõ rệt và không dựa vào ngân sách.
Tuy nhiên thời gian qua.
Việc triển khai thực hiện phương án tổng thể sắp xếp đã được Thủ tướng phê duyệt còn chậm.
Nhất là đối với sắp xếp theo mô hình hai thành viên trở lên mới đạt 35% và có 27 công ty chưa thực hiện việc sắp xếp.
Tình trạng đất cho thuê, cho mượn, liên doanh liên kết, sử dụng đất không đúng đối tượng, mục đích còn tiếp diễn, chưa được giải quyết dứt điểm.
Phát biểu và kết luận tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Để phát triển các công ty nông lâm trường một cách thực sự bền vững, hiệu quả.
Cần phải có cơ chế chính sách khơi thông, có giải pháp quản lý thật sự chặt chẽ.
Hiệu quả các nguồn lực đất đai, tài nguyên rừng, nguồn nhân lực tại chỗ.
Đặc biệt, nghiêm cấm tình trạng phát canh thu tô, hưởng lợi trung gian.
Cùng với đó, tạo việc làm, bảo đảm sinh kế cho người dân địa phương, nhất là đồng bào thiểu số.
Góp phần giải quyết tốt vấn đề tái định cư gắn với quản lý sử dụng đất đai, bảo vệ phát triển rừng.
Đồng thời, thu hút mạnh đầu tư, thúc đẩy sớm hình thành các vùng sản xuất nông lâm.
Sản xuất hàng hóa tập trung quy mô lớn, thâm canh, ứng dụng công nghệ gắn với công nghiệp chế biến.
Qua đó tiếp tục thực hiện có hiệu quả nghị quyết số 30 về tiếp tục sắp xếp, đổi mới và phát triển.
Nâng cao hiệu quả hoạt động của công ty nông lâm nghiệp được Thủ tướng Chính phủ kết luận tại sơ kết 5 năm này.
Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Trong phiên làm việc chiều nay, Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết phê duyệt đề án tổng thể phát triển kinh tế xã hội.
Vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi, vùng có điều kiện đặc biệt khó khăn.
Với 89,44% trên tổng số đại biểu có mặt tại hội trường ấn nút biểu quyết tán thành.
Quốc hội đã thông qua nghị quyết phê duyệt đề án tổng thể phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
Vùng có điều kiện đặc biệt khó khăn.
Theo đó, đề án thực hiện ở địa bàn các xã, thôn, vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn.
Trong đó, tập trung ưu tiên đầu tư cho địa bàn đặc biệt khó khăn trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
Với những nhiệm vụ, giải pháp chủ yếu, giải quyết tình trạng thiếu đất ở, nhà ở, đất sản xuất, nước sinh hoạt.
Quy hoạch, sắp xếp, bố trí, ổn định dân cư ở những nơi cần thiết, phát triển sản xuất, nông, lâm nghiệp.
Phát huy tiềm năng, thế mạnh.
Của các vùng miền để sản xuất hàng hóa theo chuỗi giá trị, đầu tư cơ sở hạ tầng thiết yếu.
Phục vụ sản xuất, đời sống trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi và các đơn vị sự nghiệp công của lĩnh vực dân tộc.
Đề án cũng hướng tới giải quyết căn bản tình trạng di cư không theo kế hoạch trong đồng bào dân tộc thiểu số.
Quy hoạch sắp xếp, di rời, bố trí 100% hộ dân tộc thiểu số đang cư trú phân tán, rải rác trong rừng đặc dụng.
Các khu vực xa xôi, hẻo lánh, nơi có nguy cơ xảy ra lũ ống, lũ quét, sạt lở.
Định hướng mục tiêu đến năm 2030, thu nhập bình quân của người dân tộc thiểu số bằng 1/2 bình quân chung của cả nước, giảm hộ nghèo xuống dưới 10%.
Đoàn kiểm tra số 3 của Bộ Công an do Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã đến kiểm tra công tác công an năm 2019 tại Công an tỉnh Quảng Ninh vào sáng nay.
Tại buổi kiểm tra, đoàn kiểm tra đã đưa ra những ý kiến nhằm giúp Công an tỉnh Quảng Ninh tiếp tục nâng cao chất lượng.
Hiệu quả các mặt công tác nghiệp vụ cơ bản, công tác phòng ngừa và phòng chống các loại tội phạm trong thời gian tới.
Phát biểu tại buổi kiểm tra, Thứ trưởng Bùi Văn Nam ghi nhận, đánh giá cao những kết quả, thành tích mà cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Quảng Ninh đã đạt được từ đầu năm 2019 đến nay.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam nêu rõ, Công an tỉnh Quảng Ninh đã tập trung triển khai thực hiện nghiêm túc, hiệu quả các quy định của Bộ về công tác nghiệp vụ cơ bản.
Tổ chức lực lượng, phương tiện, bảo vệ an toàn tuyệt đối các mục tiêu, công trình trọng điểm, các sự kiện chính trị, kinh tế, văn hóa, xã hội quan trọng.
Góp phần tích cực tạo môi trường thuận lợi cho việc triển khai các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội địa phương.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam đồng tình với phương hướng, nhiệm vụ công tác mà Công an tỉnh Quảng Ninh đã đề ra trong năm 2020.
Đồng thời đề nghị Công an tỉnh Quảng Ninh chủ động nắm, phân tích, dự báo sát, đúng tình hình và đề ra giải pháp giải quyết kịp thời các vụ việc phức tạp nổi lên ngay từ đầu và ngay tại cơ sở.
Không để bị động, bất ngờ và kéo dài. Trước mắt phải triển khai nghiêm túc, hiệu quả đợt cao điểm tấn công, trấn áp tội phạm, bảo vệ Tết Nguyên đán Canh Tý.
Hôm nay, đoàn công tác của Bộ Công an do đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã có buổi làm việc với Công an tỉnh Nghệ An.
10 tháng năm 2019, Công an tỉnh Nghệ An đã đạt và vượt các chỉ tiêu được Bộ Công an giao từ đầu năm.
Tình hình an ninh quốc gia được giữ vững, Công an Nghệ An đã bảo vệ an toàn tuyệt đối 80 đoàn lãnh đạo Đảng, Nhà nước, khách quốc tế quan trọng.
Các sự kiện chính trị, xã hội mang tầm quốc gia, các lễ hội lớn diễn ra trên địa bàn, đẩy mạnh phòng ngừa, tấn công trấn áp tội phạm.
Không để xảy ra tội phạm có tổ chức hoạt động theo kiểu xã hội đen, tỷ lệ điều tra khám phá án đạt cao.
Kết luận tại buổi làm việc, đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành biểu dương và chúc mừng trước những kết quả xuất sắc mà Công an Nghệ An đạt được trong năm 2019.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đánh giá Công an Nghệ An là một trong những địa phương tiêu biểu trong việc hoàn thành và vượt mức các chỉ tiêu mà Bộ Công an giao.
Nhất là trong công tác tham mưu kịp thời, hiệu quả với cấp ủy, chính quyền và lãnh đạo Bộ Công an trong giải quyết các vấn đề phức tạp về an ninh trật tự.
Chủ động trong nắm, xử lý, giải quyết các vụ việc theo đúng pháp luật. Công tác cải cách hành chính tiếp tục đạt được những hiệu quả cao.
Đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã đi tham quan bộ phận một cửa mới của Công an tỉnh Nghệ An vừa được đưa vào sử dụng đầu tháng 11 năm 2019.
Trước đó, đoàn công tác của đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã có chuyến thăm, làm việc tại xã Ngọc Lâm, huyện Thanh Chương.
Tại đây, đoàn công tác đã làm việc với Ủy ban Nhân dân xã Ngọc Lâm, tham dự ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc và tặng quà cho gia đình chính sách trên địa bàn. Tại Hà Nội, Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an vào sáng nay đã chủ trì hội nghị tổng kết 5 năm công tác khoa học công an. Tham dự hội nghị còn có đồng chí Lê Xuân Định,

Các mặt công tác, chiến đấu của lực lượng. Công tác nghiên cứu khoa học cũng đã góp phần phát triển công nghiệp an ninh, giúp cải tiến, chế tạo, sản xuất, tăng cường trang bị hàng trăm loại phương tiện kỹ thuật nghiệp vụ.
Vũ khí chuyên dụng, công cụ hỗ trợ cho các đơn vị nghiệp vụ, đơn vị chiến đấu, địa bàn trọng điểm, đáp ứng những tình huống đột xuất và yêu cầu cấp bách.
Ngoài ra còn có 20 công trình nghiên cứu lịch sử đã cung cấp cơ sở hạ tầng sử liệu, làm sáng tỏ nhiều sự kiện lịch sử, thống nhất nhận thức trên nhiều vấn đề của lịch sử công an nhân dân, lịch sử quân sự, lịch sử Đảng Cộng sản Việt Nam, cung cấp luận cứ khoa học để bổ sung, phát triển lý luận công an nhân dân.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh, Đảng và Nhà nước ta luôn coi phát triển và ứng dụng khoa học công nghệ là quốc sách hàng đầu, là một trong những động lực quan trọng để phát triển kinh tế xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
Đồng thời khẳng định, trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội, công tác nghiên cứu chiến lược, khoa học công nghệ có vị trí quan trọng.
Được Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và cấp ủy, lãnh đạo công an các cấp thường xuyên quan tâm lãnh đạo chỉ đạo.
Sau 5 năm thực hiện nghị quyết số 16 và chỉ thị số 02, công tác khoa học công an đã đạt được những kết quả nổi bật, tạo sự chuyển biến mạnh mẽ, tích cực, góp phần nâng cao chất lượng, hiệu quả các mặt công tác, chiến đấu của lực lượng công an nhân dân. Bên cạnh đó,